Bên cạnh đó, cấp ủy chính quyền tích cực vận động, khuyến khích người dân tham gia vào các tổ liên kết.
Nâng diện tích chè lên 2.100 hectare, tăng sản lượng đạt 12 tấn một hectare, từng bước khẳng định được thương hiệu chè Yên Lập trên thị trường.